Tùy từng trường hợp mà người Thái cũng có thể chọn một trong ba màu chỉ để buộc cổ tay với những lời cầu chúc khác nhau. Đấy là thể hiện một cái sự quấn quýt bởi vì có rất là nhiều người bảo vệ anh. Nó thể hiện cho cả cái tôi nói nhá, kể cả gia đình này và cả người ngoài người ta cũng đến, người ta mừng anh, người ta buộc chỉ của.
Anh tôi muốn anh cho sống thọ sống lâu, cho nên là người ta có ba cái màu đó để quấn quấn với nhau. Theo phong tục, nghi lễ phải được tiến hành ở nơi trang trọng nhất trong nhà và do một thầy mo chủ trì mọi nghi lễ.
Mâm cúng ngoài tất cả các bộ phận đầy đủ của một con lợn, còn có chỉ buộc cổ tay, xôi, rượu, trầu cau và vài bộ quần áo mới cùng những đồ trang sức truyền thống của người phụ nữ Thái.
Tất cả đều mang ý nghĩa thể hiện sự ấm no, đầy đủ để hồn vía của người được làm lễ cúng.
Không bỏ đi xa khỏi thân xác.
Khi cúng vía, gia chủ thường ngồi ở vị trí quan trọng nhất, đối diện với thầy Mo.
Còn những người tham dự lễ sẽ ngồi xung quanh tạo thành vòng tròn quanh mâm cúng.
Và tùy vào tấm lòng, mỗi người tham dự lễ cúng vía buộc chỉ cổ tay có thể mừng tiền để cầu chúc cho gia chủ được bình an, khỏe mạnh.
Khi nghi lễ kết thúc, thầy Mo cùng những người tham dự sẽ lấy từng sợi chỉ buộc vào cổ tay gia chủ cầu bình an.
Trong đó, một sợi chỉ sẽ được buộc vào cổ.
Của người được làm lễ. Bởi người Thái cho rằng vùng đầu là quan trọng nhất, tập trung nhiều vía nhất nên cũng phải được buộc chỉ để gia chủ luôn minh mẫn, sáng suốt.
Cho người mình khỏe mạnh này, sống lâu này, rồi thì để làm như là người già thì để làm cây cao bóng cả cho con cho cháu, còn là người trẻ thì là mong sống khỏe này, rồi thì làm được nhiều của cải này.
Còn các cháu nhỏ thì mong mau lớn này, ngoan ngoãn này. Căm nhớ mù xó khửn căm, báu đi mi căm nhớ mù báu khửn này. Hết tiếng cá khó ỉu, khó nay, khó say.
Trong các bản làng người Thái, lễ buộc chỉ cổ tay không đơn giản chỉ là nghi thức cầu an.
Mà đó còn là dịp để.
Con cháu, anh em cùng những bạn bè phương xa tụ họp.
Sau tất cả các nghi lễ, mọi người lại cùng nhau quây quần bên mâm cơm, bên những chén rượu nồng chan chứa tình cảm.
Khi những câu hát cất lên, những điệu xòe Thái duyên dáng một lần nữa lại làm say đắm lòng người.
Thì dường như trong mỗi tâm hồn những ai kia cũng đều ngập tràn sự ấm áp gần gũi.
Đó là cái tình đầm thắm mà người Thái mang đến cho bạn bè, cho những người khách phương xa.
Vì thế, trong ngày lễ Tết truyền thống, ở nơi đây không thể thiếu các điệu múa xòe.
Ông Biến được coi là người có nhiều công nhất trong việc gìn giữ những điệu xòe cổ ở Mường Lò.
Là người con của dân tộc Thái, ông am hiểu từng động tác xòe, say đắm với nó và đã bỏ nhiều công sức truyền dạy lại cho con cháu.
Nhờ thế mà đến nay không chỉ người lớn tuổi, lớp trẻ cũng đang dần.

Cứ thế, người ta có thể xòe cùng nhau suốt ngày, có khi kéo dài tới cả đêm.
Nhấp chút rượu nồng rồi lại vào vòng xòe.
Không khí xòe ngày càng sôi nổi, mạnh mẽ.
Xòe Thái là một đặc trưng, một điệu múa của người Thái.
nhất là xòe vòng
Nhất là xoài vòng.
Cái hồn cốt đầu tiên ấy.
Cái nguồn gốc đầu tiên đấy là xoài vòng.
Điệu xòe vòng là tất cả không ai biết ai cả, nhưng cứ cầm tay nhau và vào xòe với động tác chân đi nhún nhảy và cái động tác tay cũng vậy.
Tất cả những động tác nó đơn giản, nó không phức tạp.
Khi đã cầm tay nhau đấy là bình đẳng, khi đã cầm tay nhau là tính cộng đồng nổi lên.
Tất cả mọi người phải làm sao bước chân theo nhịp xòe, theo âm nhạc thì tất cả mọi người tuân theo như thế.
Cái ứng xử như vậy nó càng cổ vũ cho cái tính cộng đồng càng cao.
Mặt nhìn mặt, tay nắm tay, ai ai cũng say mê với nguồn vui nhận được từ trong ánh mắt, nụ cười và từ đôi bàn tay ấm áp thân tình.
Người Thái có câu.
Không xòe, không tốt lúa.
Không xòe thóc cạn bồ.
Không xòe, hoa sẽ tàn héo.
Không xòe, trai gái.
Không thành đôi.
Các điệu xòe không chỉ là hoạt động vui chơi giải trí mà đã trở thành một tục lệ mang bản sắc của người Thái trong những dịp lễ Tết.
Đến Mường Lò, được say trong điệu xòe câu hát thực sự là một trải nghiệm thú vị và đáng nhớ.
Năm cũ qua đi, một năm mới lại đến, điệu xòe như thay lời chúc về một năm mới gắn kết, yêu thương.

Tâm hồn nghệ thuật của bà On được bồi đắp vì người chồng có cùng niềm đam mê với vợ.
Đó là niềm đam mê với lời ca điệu múa, niềm đam mê với văn hóa của dân tộc mình.

Nữ và hội người cao tuổi trong bản tông. Các cô gái trong bản tông coi cô giáo Ỏn như người bà, người mẹ trong gia đình, vì bà luôn kiên nhẫn và nhiệt tình hướng dẫn cho mọi người những động tác khó, cho đến khi họ múa được thành thạo và mềm mại nhất.
Tôi đã vào đội văn nghệ từ năm 15 tuổi.
Tôi được học những cái tiết mục, những cái điệu múa của từ cô Ổn.
Cô Ỏn là đội trưởng đội văn nghệ, nguyên đội trưởng đội văn nghệ ngày xưa.
Thì cô đã truyền cho tôi rất là nhiều điệu múa cổ.
Chị Kim cũng là một trong những thành viên của đội múa bản tông.
Từ khi còn là một cô học trò, chị Kim đã biết múa, biết đưa người theo những làn điệu quen thuộc.
Sau này khi lớn lên, được sự hướng dẫn từ các bà, các mẹ trong bản, rồi tham gia vào đội múa, chị mới hiểu rõ hơn.
Về ý nghĩa sâu xa trong từng điệu múa đó.
Để rồi thêm yêu, thêm gắn bó và tự hào về bản sắc văn hóa của dân tộc mình.
Cảm nhận được niềm đam mê với văn hóa dân tộc từ cô giáo ỏn.
Những cô gái bản tông lại mang niềm đam mê đó truyền lại cho thế hệ sau.
Đó là những em gái nhỏ trong xã, trong bản của mình.
Tình yêu với văn hóa truyền thống cứ vậy được lan tỏa sâu rộng.
Những điệu múa của dân tộc Thái sẽ mãi được gìn giữ, mang lại niềm vui và tình yêu cuộc sống cho mọi người.